Tuy nhiên, các dự án phát triển nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao ở Việt Nam vẫn còn nhiều vấn đề bất cập cần được tháo gỡ.
Đây cũng chính là vấn đề mà chúng ta sẽ cùng bàn luận trong chương trình ngày hôm nay.
Xin được giới thiệu vị khách mời sẽ tham gia đồng hành với chương trình.
Tiến sĩ Tống Khiêm, chuyên viên cao cấp, nguyên giám đốc Trung tâm Khuyến nông Quốc gia.
Xin chào tiến sĩ Tống Khiêm, cảm ơn ông đã dành thời gian cho chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Trước khi chúng ta đi vào nội dung chính của chương trình thì xin mời ông cùng quý vị khán giả theo dõi phóng sự sau đây.
Ứng dụng công nghệ cao trong sản xuất nông nghiệp đang ngày càng phát triển và giữ vai trò quan trọng trong việc nâng cao năng suất, chất lượng và hiệu quả sản xuất.
Ngành nông nghiệp xác định phát triển nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao là xu hướng chủ đạo và tất yếu trong xu thế hội nhập, là giải pháp hiệu quả trong cơ cấu lại nông nghiệp.
Từ năm 2012, Thủ tướng Chính phủ đã ban hành quyết định 1895 phê duyệt chương trình phát triển nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao.
Mục tiêu của chương trình này là thúc đẩy phát triển và ứng dụng có hiệu quả công nghệ cao trong lĩnh vực nông nghiệp, góp phần xây dựng nền nông nghiệp phát triển toàn diện theo hướng hiện đại, sản xuất hàng hóa lớn có năng suất chất lượng, hiệu quả và sức cạnh tranh cao, đạt mức tăng trưởng hàng năm trên 3,5%, bảo đảm vững chắc an ninh lương thực, thực phẩm quốc gia cả trước mắt và lâu dài.
Đến nay đã có nhiều chính sách liên quan từ chính phủ và các bộ ngành được ban hành nhằm thúc đẩy phát triển nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao.
Đặc biệt, năm 2015, Thủ tướng Chính phủ ban hành quyết định số 575 phê duyệt quy hoạch tổng thể khu và vùng nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao đến năm 2020 và tầm nhìn đến năm 2030.
Theo quyết định này, mục tiêu đến năm 2020 sẽ xây dựng.
10 khu nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao.
Trong đó 8 khu đã được Ủy ban Nhân dân tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương quyết định thành lập.
Cùng với sự mở rộng những mô hình này, hàng nghìn tỷ đồng đã được đầu tư cho ứng dụng công nghệ cao, hình thành và phát triển các chuỗi liên kết.
Tạo ra nông sản hàng hóa đạt chất lượng, năng suất, giá trị gia tăng cao, thân thiện môi trường, góp phần bảo đảm an ninh lương thực, thực phẩm quốc gia, cải thiện an sinh xã hội.
Những bước phát triển mạnh mẽ trong lĩnh vực nông nghiệp theo hướng mới này sẽ góp phần thúc đẩy.
Phát triển các ngành nghề khác như công nghiệp chế biến, thực phẩm, công nghiệp sản xuất máy móc và vật tư đầu vào cho nông nghiệp.
Tuy nhiên, để sự phát triển bền vững trong nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao thật sự đạt được kết quả tốt.
Không chỉ tùy thuộc vào nhận thức, năng lực tài chính, công nghệ, chính sách và cơ chế tổ chức.
Sự phối hợp chặt chẽ giữa năm nhà gồm nhà nước, nhà khoa học, nhà băng, nhà đầu tư và nhà nông.
Mà còn tùy thuộc vào sự nhận diện, phòng tránh một số ngộ nhận và nghịch.
Có 100.000 tỷ nhưng mà không phải doanh nghiệp nào là cứ muốn làm là tiếp cận được cái nguồn vốn này.
Phải có cái thế chấp.
Bởi vì ngân hàng dù là chính sách ưu đãi nhưng mà người ta cũng là một cái doanh nghiệp.
Phải có thu, phải có chi, phải có lãi.
Thế thì như vậy là nó cũng không thể trách được ngân hàng.
Theo tôi cũng không trách được.
Mà phải tạo ra một cái cơ chế làm sao là ngân hàng người ta cũng làm việc.
Người ta vẫn có lãi mà là doanh nghiệp.
Người ta dám vay, người ta dám tiếp cận.
Bởi vì người ta có sẵn trong tay là gì?
Là đất có thể là thế chấp được.
Là những cái nhà xưởng hoặc là nhà những cái hệ thống tưới.
Hệ thống chống gọi là ẩm, điều hành ẩm.
Ở trên cái thửa ruộng đó, ở trên cái khu ruộng đó.
Là người ta có thể thế chấp được.
Thì như vậy tôi cho là được.
Thế còn một cái nữa là tôi cũng phải nói luôn là.
Tức là doanh nghiệp đấy.
Thì nhiều khi người ta vẫn cái lòng tin vào cái chính sách và cơ chế hiện nay vẫn chưa có.
Phải nói là vẫn chưa cao.
Bởi vì là hiện nay là để mà được công nhận.
Tôi là một doanh nghiệp được công nhận.
Cái sản xuất của tôi là áp dụng công nghệ cao.
Nhiều năm vừa qua là phải Bộ Nông nghiệp.
Bộ Nông nghiệp công nhận.
Thế mà Bộ Nông nghiệp muốn công nhận là phải.
Phải tới là không biết là bao nhiêu bước.
Thậm chí có những cái thông tin cho rằng là báo.
Nhiều báo người ta cho rằng là.
Phải tới là gì 16 bước và 40 thủ tục chẳng hạn.
Ví dụ như thế.
Thế thì người ta ngại.
Doanh nghiệp người ta thời gian là quý báu.
Thời gian tức là thời cơ.
Thời cơ là kinh doanh.
Thế nếu mà cứ chạy theo cái gọi là.
Đi theo cái thủ tục này thì người ta rất là tốn, không có thời gian.
Chưa kể là những cái vấn đề khác.
Cho nên đấy là người ta cũng.
Thiếu cái lòng tin vào cái.
Trong cái thời gian dài.
Chính sách nó không phù hợp.
Thì đấy là tôi cho rằng.
Là vẫn không thể thuyết phục.
Hay nói khác là không.
Không làm cho doanh nghiệp người ta thiết tha.
Đến với lại.
Nông nghiệp áp dụng công nghệ cao.
Nếu như bây giờ một doanh nghiệp mà cũng như.
Nhà đầu tư rồi người nông dân.
quan tâm đến công nghệ cao
Câu chuyện là.
Phát triển nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao.
Thì là chúng ta sẽ cần phải để ý đến những vấn đề nào?
Trước hết là về cái.
Trong cái con người là phải có hai cái.
Một là cái thành phần là.
Gần như gọi là.
Rồi là quản lý cái công nghệ cao đó là.
Các cái chủ trang trại.
Hay gọi là nông dân.
Và doanh nghiệp.
Một phần nữa là cái người lao động.
Tức là nông dân đại trà đấy.
Đấy là cái gọi là con người.
Hai cái nhân tố này là phải là.
Mang tính nhiều khi là quyết định.
Cái thứ hai nữa là chính sách.
Thế và cái thứ ba là gì?
Là phải thiết kế được đầu ra.
Phải làm được một cái chuỗi từ sản xuất.
Đến đầu ra.
Và đầu ra đó phải là gì?
Mang tính là đa dạng hóa ổn định.
Thế và cái này là doanh nghiệp cũng làm nhưng mà nhà nước phải là chính.
Chúng ta cũng đã làm rất tốt.
Tức gì? Mở ra những cái hợp tác quốc tế.
Mở ra những cái hội nhập.
Hội nhập quốc tế rất là lớn.
Thì cái đấy là.
Phải tiếp tục mở rộng.
Thế và như thế thì.
Cái ứng dụng công nghệ cao nó phát huy được.
Thì tôi cho là ba cái đấy là cái rất quan trọng.
Vâng, trong những yếu tố mà ông vừa nêu ra thì có nhiều chuyên gia kinh tế cũng nhận định rằng.
Nguồn nhân lực đang là hạn chế lớn nhất.
Khiến các nhà đầu tư băn khoăn khi mà đầu tư phát triển nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao.
Bởi vì lĩnh vực này thì cần phải được vận hành bởi những nông dân trí thức.
Mà thực tế thì chúng ta có tới trên 97.
Số lượng nguồn nhân lực.
Trong ngành nông nghiệp.
Chưa được đào tạo.
Ông nghĩ như thế nào về vấn đề này ạ?
Tôi cho rằng là cái con người là.
Rất là quan trọng.
Thế nhưng mà nếu mà đánh giá là con người là.
Là nông dân của chúng ta đấy.
Nếu mà đánh giá là nông dân ấy.
Là chưa đáp ứng được.
Bởi vì nông dân chúng ta là chưa qua đào tạo.
Chưa đáp ứng được nông nghiệp thì tôi lại không tán thành.
Nông dân chúng ta là rất thông minh.
Tôi lấy một cái ví dụ là trong cái hội nghị quốc tế WCF về cái phát triển công nghiệp cacao.
Cũng như là cà phê ở Mỹ.
Thì hồi đó chúng tôi.
Thế thì như vậy là người ta đánh giá là nông dân Việt Nam thông minh nhất thế giới.
Về cái lĩnh vực sản xuất đó.
Chúng tôi làm khuyến nông mười mấy mấy mấy chục năm rồi, chúng tôi thấy đúng là nông dân Việt Nam rất là thông minh.
Vấn đề là thế này.
Là có sự hướng dẫn.
Tức là gọi là có đào tạo.
Mà không phải là đào tạo là bài bản như là.
Là ở các cái bộ đại học công nghệ đâu.
Mà nó phải là nhiều khi là rất ngắn hạn.
Chỉ 2-3 ngày.
Đấy là gọi là đào tạo nông dân là phải như thế.
Và nếu như có sự hướng dẫn, có sự tập huấn nông dân như vậy.
Thì tôi nghĩ là và có đầu ra.
Thì nói gì nông dân Việt Nam cũng làm được.
Trong thực tế chúng ta thấy.
Nông dân Việt Nam là sáng tạo nhiều cái mà kể cả nông dân Trung Quốc người ta giỏi như thế.
Hay chúng ta thường thường xuyên nói là Trung Quốc là nông nghiệp cũng khá lắm.
Thế nhưng mà người ta cũng phải là thấy ngạc nhiên vì cái sáng tạo của nông dân chúng ta.
Tôi cho rằng là.
Nông dân chúng ta có thể làm được tất cả.
Miễn làm sao.
Có sự hướng dẫn của các nhà khoa học.
Của các nhà quản lý.
Và đặc biệt.
Phải có đầu ra.
Thì nông dân làm được hết.
Cụ thể hơn thì làm nào chúng ta có thể phát huy được những.
Lợi thế của nguồn nhân lực nông nghiệp ở Việt Nam?
Tôi nghĩ sẽ có những cái hiện nay thì là.
Đã có những chính sách cũng như là chính sách của nhà nước cũng như là của doanh nghiệp.
Doanh nghiệp người ta có những quy định chẳng hạn.
Ví dụ như là.
Một là làm như là công nhân.
Như là công nhân cho doanh nghiệp.
Chẳng hạn mía đường.
Ở Lam Sơn, Thanh Hóa là như thế.
Tức là vẫn là ruộng đất của mình.
Nhưng mà doanh nghiệp nó thuê.
Thế và người đó lại làm cho doanh nghiệp và doanh nghiệp trả tiền.
Thì đấy là những cái mô hình là.
Tự người ta sáng tạo.
Thế còn nhà nước mình có cái quy định.
Có những cái nghị định của chính phủ là.
Tức là liên kết liên doanh với nông dân.
Doanh nghiệp và nhiều nhà.
Để ra cái gọi là sản xuất.
Có cái gọi là cái hợp đồng.
Có hợp đồng, tức là.
Có đầu ra đàng hoàng.
Thế thì đấy là cái hành lang pháp lý để tạo điều kiện.
Cho doanh nghiệp và nông dân làm việc với nhau.
Tôi nghĩ là với cái đà này thì nó sẽ phát triển dần.
Thế và nó sẽ hợp lý hóa dần đối với cái thực tế của Việt Nam.
Vâng, hy vọng rằng với những tiềm năng của nguồn nhân lực Việt Nam trong lĩnh vực nông nghiệp như ông đánh giá.
Cũng như với sự quan tâm của nhà nước thì trong thời gian tới chúng ta sẽ có những cơ chế chính sách phù hợp.
Để thu hút các doanh nghiệp, các nhà đầu tư.
Phát triển hơn nữa.
Lĩnh vực nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao ở Việt Nam.
Vâng, thưa quý vị và các bạn, có thể khẳng định sản xuất nông nghiệp công nghệ cao là một vấn đề lớn.
Do đó, việc đầu tư để phát triển nông nghiệp công nghệ cao không đơn giản là bài toán lỗ lãi trong kinh doanh.
Mà quan trọng hơn.
Là câu chuyện về tái cấu trúc nền nông nghiệp Việt Nam.
Đến đây thì chương trình Câu chuyện hội nhập cũng xin được nói lời chào tạm biệt.
Xin chào và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.